Thưa quý vị, ngày hôm nay thời tiết Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Gây cản trở tầm nhìn, nên quý vị hãy chú ý cẩn thận khi tham gia giao thông vào thời điểm này.
Vâng, về trưa chiều giảm mây trời nắng, đêm và sáng sớm trời lạnh. Thời tiết tại Bắc Trung Bộ cũng tương tự.
Tuy nhiên càng trở vào phía Nam thì nhiệt độ cao dần, lượng mưa cũng nhiều hơn.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, đêm có mưa rào vài nơi, ngày nắng, phía Nam có nơi nhiệt độ trên 30 độ C.
Còn với Nam Bộ, nền nhiệt cao nhất cả nước có nơi trên 34 độ.
hẹn gặp lại
hẹn gặp lại